Chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Trong các phiên họp ngày 22 tháng 10 và ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Các đại biểu đã thảo luận tại tổ và tại hội trường về tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2000.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Với đa số ý kiến tán thành với nội dung của dự thảo nghị quyết.
Thống nhất với ý kiến của các đại biểu, chiều nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về dự toán ngân sách nhà nước năm 2017 với tỷ lệ 79,31% các đại biểu tán thành.
Theo đó, tổng thu cân đối ngân sách nhà nước là khoảng 1 212.180 tỷ đồng.
Tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.390.480 tỷ đồng.
Giao Chính phủ năm 2017 điều tiết 100% số thu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với sản phẩm xăng của nhà máy lọc dầu Nghi Sơn về ngân sách trung ương.
Từ năm 2018 khi nhà máy đi vào hoạt động ổn định, sẽ xác định lại cơ chế quy định của pháp luật.
Thu vào ngân sách nhà nước khoảng 72% số tiền lãi dầu khí nước chủ nhà.
Lợi nhuận được chia từ liên doanh Việt Nga Vietsopetro và tiền đọc tài liệu phát sinh trong năm 2000.
Số tiền còn lại khoảng 28% đầu tư trở lại cho Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, đầu tư theo quy định của pháp luật.
thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ một hai trăm mười đồng
1.210.000 đồng một tháng lên mức 1.300.000 đồng một tháng.
Và trợ cấp ưu đãi người có công tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Ngay sau khi nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước được thông qua.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết số 55 của Quốc hội khóa 12.
Về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp với 81,34% các đại biểu tán thành.